Trong hai ngày 11 và 12 tháng 11, tại thành phố Hồ Chí Minh đã diễn ra hội thảo thường niên APEC về tài trợ chuỗi cung ứng, giúp nâng cao khả năng cạnh tranh của doanh nghiệp.
Tại đây, các đại biểu cho rằng hiện nay việc thiếu vốn lưu động và các dịch vụ ngân hàng tài trợ giao dịch như tài trợ chuỗi cung ứng.
Đã phần nào ảnh hưởng đến khả năng tiếp nhận các đơn đặt hàng lớn hoặc phát triển mối quan hệ mới với các đối tác trong chuỗi giá trị.
Từ thực tế này, Tổ chức Tài chính Quốc tế của Ngân hàng Thế giới, Ngân hàng Nhà nước, Hội đồng Tư vấn Doanh nghiệp APEC.
Cục Kinh tế Liên bang Thụy Sĩ đặt mục tiêu thúc đẩy tài trợ chuỗi cung ứng tại Việt Nam.
Theo đó, tài trợ chuỗi cung ứng giúp thành viên cải thiện khả năng cạnh tranh, tạo điều kiện cho tổ chức tín dụng kiểm soát dòng tiền.
Làm cơ sở mở rộng tín dụng đối với khách hàng tham gia chuỗi cung ứng.